Thưa quý vị, Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện triển khai thực hiện chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về việc tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Công điện nêu, thời gian qua, Ban Bí thư Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đã có nhiều văn bản chỉ đạo các bộ ngành địa phương về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, có một số bộ ngành địa phương triển khai thực hiện thiếu quyết liệt, nhiều tồn tại hạn chế chưa được khắc phục kịp thời.
Các nguy cơ cháy nổ còn rất lớn để xảy ra các vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng như vụ cháy nhà ở nhiều căn hộ.
Thường gọi là trung cư mini vào ngày 12 tháng 9 tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng, Thủ trưởng các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục tập trung thực hiện nghiêm túc chỉ đạo quyết liệt.
Hiệu quả các văn bản của Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong đó, Bộ Công an chỉ đạo lực lượng công an toàn quốc chủ trì, phối hợp với các sở, ngành, cơ quan liên quan.
Tổ chức tổng ra soát kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các trung cư, nhà ở nhiều căn hộ, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ.
Có mật độ người ở cao, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh có nguy cơ cháy nổ cao.
Để đánh giá thực trạng, có ngay các giải pháp hạn chế xảy ra cháy nổ và giảm thiểu tối đa thiệt hại.
Hậu quả do cháy nổ gây ra, hoàn thành việc tổng ra soát trước ngày 15 tháng 11 năm 2020.
Cũng liên quan đến vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng trên, trong ngày hôm nay, đồng chí Đinh Tiến Dũng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội thay mặt Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo việc kiểm tra khi có dấu hiệu.
Đối với ba tổ chức đảng: Ban Thường vụ Quận ủy Thanh Xuân, Đảng ủy Công an quận Thanh Xuân.
Đảng ủy phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, nhiệm kỳ 2015-2020 và 2020-2025.
Tiếp tục các tin tức khác, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Giang đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo.
Tạ Miên Linh, tạm trú tại thành phố Bà Rịa Vũng Tàu, về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 năm 2022, mặc dù không phải là luật sư nhưng bị cáo Tạ Minh Linh đã nhiều lần.
Đến tỉnh Bắc Giang để tư vấn pháp luật, viết đơn khiếu nại tố cáo liên quan đến việc đền bù giải phóng mặt bằng.
Một số dự án trên địa bàn tỉnh. Bị cáo đã nhận ủy quyền là người đại diện cho các hộ dân để gửi đơn khiếu nại.
Tố cáo đến các cơ quan chức năng và nhận tiền của nhiều hộ dân. Tuy nhiên, các vụ việc do bị cáo Linh tư vấn khiếu nại.
Đều không được các cơ quan có thẩm quyền chấp nhận. Trên không gian mạng, bị cáo Linh nhiều lần trả lời phỏng vấn.
Chia sẻ trên mạng xã hội có những nội dung không đúng về tỉnh Bắc Giang, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Ở địa phương cũng như hình ảnh uy tín danh dự của Đảng bộ, chính quyền tỉnh Bắc Giang. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo Tạ Miên Linh 2 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách là 5 năm tính từ ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan vừa phá thành công.
Chuyên án bắt giữ hai đối tượng trú tại tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 5 kg ma túy dạng đá.
Tiến hành chặn dừng một xe ô tô khách di chuyển trên quốc lộ 7 đoạn qua xã Viên Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe khách có 5 kg ma túy dạng đá được cất giấu trong vali.
Hai đối tượng là Trá A Dia và Mùa A Cở cùng chú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên đã bị bắt giữ.
Sau nhiều giờ đấu tranh liên tục, hai đối tượng đã khai nhận số ma túy trên là của mình và đang trên đường đưa đi tiêu thụ.
Tại tỉnh Nam Định, Công an huyện Ý Yên đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển trái phép 123 kg pháo.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Văn Trọng, quê ở tỉnh Bắc Giang.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép 82 hộp pháo nổ.
Trọng là đối tượng từng có tiền án về tội tàng trữ pháo.
Vào tháng 4 năm 2020, bị Tòa án Nhân dân huyện Tân Yên tuyên phạt 30 tháng tù treo về hành vi tàng trữ hàng cấm là pháo nổ.
Thời gian thử thách là 5 năm. Tuy nhiên, Trọng vẫn tiếp tục buôn bán hàng cấm về Nam Định.
Trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 9.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã tới thăm thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc.
Vào sáng ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm đã hội kiến với đồng chí Viên Gia Quân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc.
Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Bí thư Thành ủy thành phố Trùng Khánh Viên Gia Quân bày tỏ vui mừng được đón tiếp.
Đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam tới thăm thành phố Trùng Khánh.
Đồng chí Viên Gia Quân đã thông tin tới đoàn một số nét khái quát về thành phố Trùng Khánh.
Về tình hình kinh tế xã hội và công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm trên địa bàn thành phố.
Trùng Khánh được mệnh danh là Sơn Thành, thành phố xây dựng trên núi.
Là một trong bốn thành phố trực thuộc trung ương của Trung Quốc.
Có nền kinh tế phát triển mạnh mẽ, năng động và có cơ sở hạ tầng giao thông đồng bộ hiện đại.
Với vị trí quan trọng về lịch sử, văn hóa và vai trò trung tâm phát triển hàng đầu của khu vực miền Trung và miền Tây Trung Quốc.
Trùng Khánh có nhiều đóng góp cho phong trào cách mạng giải phóng dân tộc của Trung Quốc trước đây và sự phát triển của Trung Quốc ngày nay.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ ấn tượng và đánh giá cao những thành tựu to lớn mà Trùng Khánh đã giành được.
Trên các mặt chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, bảo đảm dân sinh, bảo vệ môi trường.
Nhất là trong quán triệt thực hiện tinh thần nghị quyết Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, năm 2015, văn phòng xúc tiến thương mại đầu tiên của Việt Nam đã được đặt tại Trùng Khánh.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác, nâng cao hiệu quả thực chất trên các lĩnh vực như kinh tế, thương mại.
Khuyến khích các doanh nghiệp Trùng Khánh đầu tư công nghệ xanh, tiên tiến hiện đại vào Việt Nam.
Tăng cường giao lưu văn hóa, giáo dục và nhân dân, tạo điều kiện cho văn phòng xúc tiến thương mại của Việt Nam hoạt động hiệu quả.
Và sớm mở Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Trùng Khánh.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, hiện nay Công an thành phố Trùng Khánh với công an các địa phương Việt Nam.
Trong đó có Cần Thơ đã có nhiều hoạt động hợp tác cụ thể và đạt kết quả tốt trên các lĩnh vực.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn và đề nghị lãnh đạo thành phố Trùng Khánh tiếp tục quan tâm.
Tạo điều kiện cho cơ quan an ninh và thực thi pháp luật thành phố Trùng Khánh.
Tăng cường hợp tác với công an các đơn vị địa phương của Việt Nam.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã tới thăm khu di tích nhà kỷ niệm cách mạng Hồng Nham.
Tại thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ xúc động được đến thăm khu căn cứ Trung ương phương Nam của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Thời kỳ đấu tranh vinh quang trước khi giành được chính quyền, căn cứ Hồng Nham, thành phố Trùng Khánh.
Bộ trưởng nhấn mạnh nơi đây là nơi làm việc của các nhà lãnh đạo tiền bối của Trung Quốc.
Như Mao Trạch Đông, Chu Ân Lai.
Để chỉ đạo công tác xây dựng Đảng, đoàn kết mặt trận nhân dân, xây dựng lực lượng vũ trang.
Giành chính quyền, bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Nơi đây cũng là địa chỉ làm việc của đồng chí Hồ Quang, tức Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã từng tham gia văn phòng Bát Lộ quân Trung Quốc thời gian từ năm 1939 đến năm 1940.
Trong thời gian này, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã làm việc với đồng chí Chu Ân Lai.
Trao đổi kinh nghiệm lãnh đạo cách mạng hai đảng, hai nước.
Mối quan hệ đoàn kết gắn bó cách mạng giữa hai nước tiếp tục được phát huy.
Và duy trì phát triển cho đến ngày nay.
Các thế hệ cách mạng tiếp tục noi gương và làm sâu sắc, hiệu quả hơn những thành quả quan trọng này.
Trong bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước Việt Nam Trung Quốc.
Trong sổ lưu niệm tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm viết.
Chúng tôi tự hào về mối quan hệ gắn bó keo sơn, đời đời bền vững Việt Nam Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm Trung tâm Chỉ huy Giao thông thành phố Trùng Khánh.
Thăm bảo tàng quy hoạch thành phố và đồn cảnh sát Đại Dương Câu thuộc cảnh sát quận Du Trung.
Công an thành phố Trùng Khánh.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện triển khai thực hiện chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về việc tăng cường công tác.
Phòng cháy chữa cháy, công điện nêu.
Thời gian qua, Ban Bí thư Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã có nhiều văn bản chỉ đạo.
Các bộ ngành địa phương về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, vẫn còn một số bộ ngành địa phương triển khai thực hiện thiếu quyết liệt, nhiều tồn tại hạn chế chưa được khắc phục kịp thời.
Các nguy cơ cháy nổ còn rất lớn để xảy ra các vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng như vụ cháy nhà ở nhiều căn hộ.
Thường gọi là trung cư mini vào ngày 12 tháng 9 tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Quán triệt ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Hướng dẫn và thông tin tuyên truyền rộng rãi để người dân nâng cao cảnh giác, ứng phó kịp thời, không để xảy ra cháy nổ.
Nhất là trong mùa hanh khô sắp tới.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Bộ trưởng, thủ trưởng các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tiếp tục tập trung thực hiện nghiêm túc, chỉ đạo quyết liệt, hiệu quả các văn bản của Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Việc triển khai thực hiện phải cụ thể trách nhiệm của đơn vị, tổ chức cá nhân.
Thường xuyên kiểm tra, giám sát, đôn đốc, đánh giá kết quả để xem xét trách nhiệm đơn vị, tổ chức cá nhân thực hiện không nghiêm túc.
Mỗi cán bộ, công chức, đảng viên phải gương mẫu đi đầu trong thực hiện các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó, Bộ Công an chỉ đạo lực lượng công an toàn quốc chủ trì phối hợp với các sở, ngành, cơ quan liên quan tổ chức tổng ra soát.
Kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các trung cư, nhà ở nhiều căn hộ, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao.
Nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh có nguy cơ cháy nổ cao để đánh giá thực trạng, có ngay các giải pháp hạn chế xảy ra cháy nổ và giảm thiểu tối đa thiệt hại.
Hậu quả do cháy nổ gây ra, hoàn thành việc tổng ra soát trước ngày 15 tháng 11 năm 2023.
Bộ Xây dựng ra soát các quy định pháp luật về xây dựng, quản lý các loại hình nhà ở nhiều căn hộ, cơ sở kinh.
Cho thuê trọ có mật độ người ở cao để nghiên cứu sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện, xây dựng bổ sung tiêu chuẩn về phòng cháy chữa cháy đối với các loại hình nhà ở này.
Khẩn trương hoàn thành quy chuẩn sửa đổi và tiêu chuẩn nhà ở riêng lẻ, hoàn thành trước ngày 30 tháng 9 năm 2025.
Các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là kỹ năng phòng cháy chữa cháy và thoát nạn cho người dân khi có sự cố cháy nổ.
Các cơ quan thông tin, truyền thông ở trung ương và địa phương tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn kỹ năng thoát nạn, phòng cháy chữa cháy cho người dân trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Các nội dung tuyên truyền hướng dẫn phải cụ thể, ngắn gọn, dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện.
Thủ tướng Chính phủ kêu gọi từng người dân, từng gia đình nâng cao nhận thức về phòng cháy chữa cháy, đặt sự an toàn về tính mạng, sức khỏe của mình lên trên hết, trước hết.
Xác định phòng cháy chữa cháy là bảo vệ sự an toàn của chính mình, của người thân và của toàn xã hội.
Cũng trong ngày hôm nay, đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội thay mặt Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội có văn bản chỉ đạo việc kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với 3 tổ chức Đảng.
Ban Thường vụ Quận ủy Thanh Xuân, Đảng ủy Công an quận Thanh Xuân, Đảng ủy phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
nhiệm kỳ hai nghìn mười
Nội dung kiểm tra cụ thể bao gồm công tác lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện chỉ thị số 47 và kết luận số 02 của Ban Bí thư, Luật phòng cháy và chữa cháy, chỉ thị số 32 của Thủ tướng Chính phủ, chỉ thị số 24 của Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội và các nghị quyết, chỉ thị, quy định của Trung ương và thành phố về công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Kiểm tra, xem xét xử lý theo quy định đối với các tổ chức đảng, đảng viên có liên quan.
Để xảy ra vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng tại nhà số 37 ngách 29/70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
Thưa quý vị, vụ cháy trung cư mini tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội là nỗi đau buồn nhất đối với người dân cả nước trong những ngày vừa qua.
Những cố gắng không ngừng nghỉ để dập tắt đám cháy và cứu hộ người bị nạn của người dân, ban ngành đoàn thể, trong đó chủ lực là lực lượng công an, đã giúp giảm thiểu đi thiệt hại về người rất nhiều.
Song vẫn có nhiều mất mát từ vụ cháy. Và cho đến lúc này thì nỗi đau không thể giúp nhiều hơn nữa vẫn còn ám ảnh trong tâm trí các cán bộ chiến sĩ, những người đi tìm sự sống trong khói lửa. Mọi người sắp cứu được bạn ấy rồi này. 10 tiếng làm việc liên tục trong đêm. Một cuộc chạy đua với tử thần, chạy đua với giặc lửa của hàng trăm chiến sĩ cảnh sát. Mưa lớn cũng không làm họ lùi bước. Tất cả.